Chính phủ sẽ nỗ lực để bảo đảm sự thăng tiến xã hội không ngừng nhằm duy trì chuyển động của vòng xoay tích cực.
Và mỗi đồng vốn đầu tư vào nền kinh tế chính là một lá phiếu ủng hộ đối với chính phủ.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam diễn ra vào sáng nay.
Đánh giá cao đóng góp của VBF trong 20 năm qua và cộng đồng doanh nghiệp đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, ở thời điểm năm 2017 sắp đi qua, chính phủ có thể khẳng định nền kinh tế Việt Nam đang tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Đạt kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, đạt và vượt toàn bộ 13 trên 13 chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra.
Tạo không khí phấn khởi trong đầu tư kinh doanh và toàn xã hội, củng cố niềm tin trong nhân dân.
Nổi bật nhất là tăng trưởng GDP đạt 6,7%, mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm qua.
Niềm tin, sự hứng khởi và tinh thần đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp đang lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Số doanh nghiệp thành lập mới năm nay sẽ đạt mức kỷ lục trên 120.000 với số vốn đăng ký mới và bổ sung trên 3 triệu tỷ đồng.
Đồng thời đã có trên 25.000 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Khu vực FDI có đóng góp ngày càng quan trọng vào phát triển, nâng cao tỷ trọng giá trị gia tăng nội địa, tạo việc làm, đóng góp ngân sách nhà nước.
Thủ tướng nêu rõ, cơ sở hạ tầng và tiến bộ công nghệ là chìa khóa cho hội nhập.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với công nghệ mới sẽ là yếu tố kết nối phát huy tiềm năng của nền kinh tế theo cách phi truyền thống.
Đây vừa là động lực tăng trưởng mới.
Vừa chứa đựng nhiều thách thức và rủi ro về an ninh kinh tế và tội phạm công nghệ.
Để cùng cộng đồng doanh nghiệp phát triển trong thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ.
Chính phủ sẽ tập trung giải quyết một số vấn đề như ưu tiên đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Giúp tạo ra các kết nối thông minh, hiệu quả, giảm chi phí giao dịch, nâng cao tính cạnh tranh của doanh nghiệp, nhà đầu tư và nền kinh tế.
Chính phủ quyết tâm giữ vững môi trường vĩ mô, chính trị xã hội ổn định.
Đây chính là một lợi thế cạnh tranh trong bối cảnh thế giới đầy bất trắc và có nhiều biến động khó lường.
Chính phủ sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa các cải cách về tái cơ cấu nền kinh tế.
Cải cách khu vực doanh nghiệp nhà nước, hệ thống tài chính ngân hàng.
Xử lý nợ xấu, kiểm soát thâm hụt ngân sách và nợ công.
Cải cách hệ thống thuế theo hướng hiệu quả.
Trên tinh thần giảm gánh nặng tài chính cho doanh nghiệp, nâng cao phúc lợi và an sinh xã hội.
Đặc biệt trong ngắn hạn, chính phủ sẽ tiếp tục sử dụng linh hoạt các công cụ.
Tài khóa và tiền tệ để nâng đỡ nền kinh tế, thúc đẩy công ăn việc làm và cải thiện thu nhập cho người dân.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ đang tập trung cải thiện chất lượng thể chế.
Chính sách pháp luật theo hướng tăng cường tính minh bạch, sự lành mạnh, an toàn và hiệu quả.
Thúc đẩy pháp quyền, nâng cao năng lực quản trị nhà nước và quản lý kinh tế vĩ mô nhằm duy trì sự tăng trưởng.
Thủ tướng nêu rõ, sự thăng tiến xã hội là chìa khóa để duy trì sự chuyển động của một vòng xoay tích cực.
Thúc đẩy lẫn nhau giữa sự gia tăng tầng lớp trung lưu và tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ trân trọng và chào đón các nhà đầu tư và các doanh nghiệp kinh doanh.
Khởi nghiệp tại Việt Nam, nhưng không hoan nghênh các hoạt động làm ăn không chân chính.
Chính phủ sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo pháp luật các doanh nghiệp có hành vi gây ô nhiễm.
Phá vỡ tính bền vững của môi trường tự nhiên, gây ảnh hưởng tiêu cực tới giá trị truyền thống về văn hóa, xã hội.
Sử dụng lao động bất hợp pháp trẻ vị thành niên, phân biệt đối xử, ít quan tâm đến quyền lợi người lao động.